Thưa quý vị, theo Bộ Y tế có 7.580 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 22 tháng 8.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 147.667 ca.
Tổng số ca tại Việt Nam tính đến ngày 22 tháng 8 là 8.277 ca.
Từ ngày 24 tháng 7 cho tới nay thì số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 343.972 ca.
Địa phương có số ca mắc cao nhất hiện nay gồm có thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An và Tiền Giang.
Vào sáng ngày hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC thành phố Hà Nội thông tin 13 người nhiễm SARS-CoV-2.
Gồm có 8 ca tại cộng đồng và 5 ca được cách ly.
Trong đó, hai mẹ con phát hiện dương tính khi khám ở Bệnh viện Hồng Ngọc.
Sáng nay, thành phố Hồ Chí Minh siết chặt giãn cách xã hội.
Từ 6 giờ sáng, hàng loạt người dân chạy xe ra đường trình giấy đi đường.
Nhưng không phải mẫu cơ quan chức năng cấp đã bị nhắc nhở và buộc quay đầu trở về.
Sáng nay, số lượng người dân ra đường vắng hơn so với những ngày trước.
Những người dân lao động, công chức viên chức nằm trong nhóm được ra đường phải có giấy đi đường.
Dấu hiệu nhận diện, riêng công chức thì mặc đồng phục theo hướng dẫn của thành phố.
Tại các chốt kiểm soát, các lực lượng trực chỉ giải quyết đúng cho các đối tượng.
Được phép ra đường theo quy định của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Các trường hợp còn lại nếu được xác định là vi phạm chỉ thị 16 sẽ bị xử lý và yêu cầu quay về.
Từ hôm nay, Đà Nẵng tiếp tục kéo dài thời gian phong tỏa cứng toàn địa bàn thêm 3 ngày.
Sau khi vừa hết hạn 7 ngày phong tỏa cứng theo quy định cũ.
Qua 7 ngày áp dụng phong tỏa cứng, toàn thành phố Đà Nẵng đã tổ chức xét nghiệm toàn dân.
Qua đó phát hiện gần 1.000 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó hơn 280 trường hợp mắc COVID-19 phát hiện qua lấy mẫu hộ gia đình.
Trong 3 ngày phong tỏa cứng tới đây, mục tiêu hàng đầu của thành phố là lấy mẫu xét nghiệm.
Để bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Ngoài ra, Đà Nẵng sẽ bắt buộc test nhanh COVID-19 với tất cả người điều khiển phương tiện đi vào thành phố.
Cho phép những người giao hàng công nghệ được giao hàng thiết yếu cho các hộ gia đình có nhu cầu.
Phải đáp ứng những điều kiện như đã tiêm ít nhất một liều vaccine.
Vaccine covid mười chín, xét nghiệm định kỳ 3 ngày một lần và có thẻ nhận diện tham gia giao thông do công an thành phố cấp.
Tiếp tục với một thông tin về an ninh trật tự.
Sau nhiều ngày trinh sát, Công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang Trần Hữu Hiếu và Võ Thị Nu Đào.
Đang tàng trữ vận chuyển trái phép chất ma túy trên tuyến đường thuộc khóm Cây Gia, phường An Lạc, thành phố Hồng Ngự.
Hiếu và Đào khai nhận số ma túy trên là của Võ Thị Bích Tuyền nhờ giao cho một thanh niên.
Không rõ danh tính. Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Tuyền tại khóm Cồng Cộc, phường An Lạc, thành phố Hồng Ngự.
Lực lượng công an thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy, ba dao bấm bằng kim loại, hai điện thoại di động.
Công an thành phố Hồng Ngự đã tạm giữ hình sự hai đối tượng Hiếu và Tuyền, riêng Đào thì cho gia đình cam kết bảo lãnh.
Vi phạm quy định trong phòng chống dịch, ông Vũ Duy Tấn, bí thư đảng ủy xã Dray Brang.
Vừa bị Ban Thường vụ huyện ủy Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định tạm đình chỉ chức vụ.
Theo đó, ông Tấn đã đi giải quyết việc gia đình tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Trong lúc huyện Chư Quynh đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhưng không báo cáo xin phép huyện ủy.
Bên cạnh đó thì ông Tấn đã có tiếp xúc với người từ vùng dịch.
Nhưng không khai báo y tế và thực hiện cách ly theo quy định.
Do đó, Ban Thường vụ huyện Chư Quynh đã tạm đình chỉ chức vụ.
Thư Đảng ủy xã Drey Bang đối với ông Tấn kể từ ngày 21 tháng 8.
Đồng thời, Ban Thường vụ huyện ủy Chư Quynh cũng giao Ủy ban Kiểm tra huyện ủy.
Tham mưu tiến hành kiểm điểm làm rõ trách nhiệm của tập thể Đảng ủy xã Drey Bang.
Và cá nhân ông Vũ Duy Tấn sau khi ông này hoàn thành thời gian cách ly tập trung theo quy định.
Đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Hoàng Minh Hải tạm trú tại phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị công an phường Trảng Dài lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính số tiền gần 8 triệu đồng.
Sáng ngày 21 tháng 8, Hoàng Minh Hải sử dụng tài khoản Facebook có tên Gia Minh Khang.
Đăng tải thông tin lên trang đô thị phường Trảng Giài.
Nội dung xuất hiện 23 ca nhiễm covid 19 tại hẻm Tư Bách 97 khu phố 3 phường Trảng Giài.
Sau khi thông tin được đăng tải đã gây hoang mang dư luận trong quần chúng.
Qua điều tra, công an phường Trảng Giài xác định chủ tài khoản Facebook đăng tin là Hoàng Minh Hải.
Nên đã yêu cầu Hải về trụ sở làm việc.
Tại đây, Hải khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình khi đã đăng tải các nội dung thông tin sai sự thật.
Về dịch bệnh COVID-19 gây hoang mang trong nhân dân, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Những hành vi này cần phải được xử lý nghiêm để đảm bảo hơn nữa công tác phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình hiện nay.
Thưa quý vị, nhiều địa phương trên cả nước đang phải gồng mình chiến đấu từng giây từng phút với dịch Covid-19.
Thậm chí là phải áp dụng một số biện pháp hạn chế đi lại của người dân.
Vì lợi ích chung là kiểm soát dịch bệnh một cách nhanh chóng và triệt để nhất.
Tuy nhiên, thời gian qua đã xuất hiện nhiều đối tượng.
Vụ lợi đã có hành vi làm giả giấy xét nghiệm COVID-19 bán cho người có nhu cầu để kiếm lời.
Không những thế, còn mua bán giấy đi đường giả để qua các chốt kiểm dịch.
Hành vi này không chỉ vi phạm pháp luật mà còn trái với lương tâm, đạo đức trong công tác phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Một người đàn ông điều khiển xe máy trên đường Nguyễn Trãi, Thanh Xuân, Hà Nội.
Khi lực lượng chức năng kiểm tra, giấy đi đường của người này do công ty cổ phần chăm sóc sức khỏe VG ở số 9 Đào Duy Anh, quận Đống Đa cấp.
Tuy nhiên, qua chất vấn trực tiếp, tổ công tác phát hiện giấy tờ trên là giả mạo nên đã bàn giao người và phương tiện cho công an phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân làm rõ. Cái giấy đi đường ở đây thì ghi là công ty cổ phần chăm sóc sức khỏe VG đúng không? Vâng. Thì em có phải là nhân viên của công ty này không? Không ạ. Em không phải, không chưa. Thế lý do ở đâu em có cái giấy này? Em lấy của vợ em xong em scan rồi. Tức là lấy của vợ như nào thì em giải thích cho anh cách làm như nào nhỉ? Vợ em nó có giấy rồi thì em chỉ việc cắt và em ghép ạ. Tức là vợ em là có cái giấy đi đường của cái công ty này đúng không? Vợ em là nhân viên của công ty này à? Vâng, vâng, vâng. Vâng, vâng. Ờ. Thế sau đó thì là em đánh máy đúng không? Em đi in màu ạ. Vâng. Đánh máy cái giấy đi đường này. Vâng, em ghép. Xong đó em ghép cái phần chữ ký và con dấu này vào để em scan ra đúng không? Vâng. Vâng, vâng, vâng, vâng. Cái mục đích của em làm cái giấy này để em làm gì? Em đi giao hàng với hộp thuốc ạ.